Trong khuôn khổ hội nghị chuyên đề của Liên minh Nghị viện Thế giới IPU về ứng phó với biến đổi khí hậu.
Đoàn nghị sĩ các nước châu Á Thái Bình Dương đã tham quan rừng ngập mặn Cần Giờ.
Trong chuyến thị sát, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch IPU Saber Chowdhury.
Đã tổ chức lễ trồng cây tại công viên rừng Sác Cần Giờ.
Đoàn đã dừng chân tại cầu Dần Xây trên đường Rừng Xác và quan sát một khu dân cư nằm bên bờ sông.
Bị ảnh hưởng bởi tác động của biến đổi khí hậu.
Theo cán bộ địa phương, do ảnh hưởng của nước biển dâng, hiện các nhà dân ở đây lúc chiều cao.
Bị ngập đến 1,7 mét, khiến việc sinh hoạt đi lại rất khó khăn.
Tại quảng trường Rừng Sác, thị trấn Cần Thạnh, huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Đoàn lãnh đạo IPU, Quốc hội Việt Nam, Nghị viện các nước và thành phố Hồ Chí Minh đã trồng 50 cây bàng vuông.
Đây là loại cây có sức sống mãnh liệt, có khả năng chịu hạn tốt, thích ứng với điều kiện khí hậu khắc nghiệt.
Dông bão, loại cây tiên phong nơi đảo xa, luôn mạnh mẽ đương đầu với sóng gió.
Chủ tịch Liên minh Nghị viện Thế giới đánh giá cao sáng kiến của nước chủ nhà Việt Nam.
Đã tạo điều kiện để các nghệ sĩ được tham gia một sự kiện hết sức ý nghĩa.
Trong bối cảnh các quốc gia đang sát cánh cùng nhau để ứng phó với tác động ngày càng mạnh mẽ của biến đổi khí hậu.
Trước khi kết thúc ngày làm việc thứ hai của hội nghị, đoàn nghị sĩ các nước châu Á Thái Bình Dương.
Đã xuống cano tham quan thực tế chiến khu rừng Sác trong vùng lõi rừng ngập mặn Cần Giờ.